Nhân kỷ niệm 71 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, ngày 25 tháng 7, Đoàn Thanh niên khối các cơ quan trung ương.
Đã đến thăm hỏi, tặng quà các gia đình liệt sĩ, người có công với cách mạng trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Đoàn thanh niên khối các cơ quan trung ương đã đến thăm hỏi, tặng quà gia đình mẹ Doãn Ngọc Trâm.
Mẹ liệt sĩ Đặng Thùy Trâm, bày tỏ sự cảm động và vui mừng trước sự quan tâm.
Nghĩa cử đền ơn đáp nghĩa cao đẹp của thế hệ trẻ khối các cơ quan trung ương.
Mẹ Ngọc Trâm chia sẻ, thanh niên ngày nay cũng đang xung kích trên nhiều mặt trận.
Góp sức xây dựng thủ đô, đất nước, gìn giữ thành quả cách mạng.
Chiều cùng ngày, đoàn đã đến thăm hỏi tặng quà gia đình bà mẹ Việt Nam anh hùng Nguyễn Thị Bỏng.
Tuổi tại phường Đông Ngạc, Bắc Từ Liêm.
Mẹ có bốn người con, gồm ba trai, một gái, trong đó có hai con trai là liệt sĩ.